Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự liên quan đến vụ việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc vào chiều ngày 19 tháng 9.
Tại địa bàn giáp danh giữa huyện Gia Lâm, Hà Nội và huyện Văn Giang của Hưng Yên.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé tại địa bàn Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời tiếp tục khẩn trương truy bắt đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc.
Vào chiều ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên nhận thông tin từ Công an huyện Gia Lâm.
Đề nghị hỗ trợ điều tra một vụ bắt cóc trẻ em. Nạn nhân là một cháu bé 21 tháng tuổi.
Tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Hưng Yên đã chỉ đạo các lực lượng khẩn trương phối hợp.
Với công an thành phố Hà Nội truy bắt đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc.
Còn liên quan đến vụ việc cháu bé 4 tuổi bị ném từ cầu Tôn Đức Thắng, phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang xuống sông. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, thực hiện lệnh tạm giam.
Huỳnh Hồng Hải, cư trú tại khóm Tây Khánh 2, phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Về hành vi giết người.
Kết quả điều tra bước đầu xác định Huỳnh Hồng Hải từng có quan hệ tình cảm với mẹ của cháu bé.
Vào ngày 10 tháng 9, Hải đã mời người phụ nữ này và bé trai đến nhà.
Vào khoảng 10 h 30 phút ngày 11 tháng 9, Hải chở bé trai đến giữa cầu Tôn Đức Thắng.
Thuộc phường Mỹ Hòa, thành phố Long Xuyên và ném cháu bé xuống sông.
Bé trai may mắn được cứu sống.
Chỉ sau 5 giờ truy xét, lực lượng công an đã xác định và bắt giữ được đối tượng.
Khi đang lẩn trốn tại phường Mỹ Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy do mâu thuẫn trong chuyện tình cảm với mẹ cháu bé.
Nên đối tượng đã thực hiện hành vi trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định.
Tạm giữ hình sự đối với 14 đối tượng dùng hung khí nguy hiểm gây rối trật tự công cộng.
Vào ngày 18 tháng 9, Lê Hoàng Kha cùng nhiều đối tượng đi trên.
Một xe mô tô mang theo nhiều hung khí đến xã Nguyễn Văn Thảnh.
Tìm nhóm thanh niên để giải quyết mâu thuẫn.
Lực lượng công an xã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Thiếu tá Lê Minh Cảnh khi bắt giữ hai đối tượng đã bị các thành viên còn lại trong nhóm.
Dùng hung khí gây thương tích, sau đó các đối tượng lên xe tẩu thoát.
Lực lượng công an đã xác định được các đối tượng có liên quan và bắt giữ ngay sau đó.
Huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai có địa phận giáp danh với huyện Sông Hinh của tỉnh Phú Yên.
Và huyện Eka của tỉnh Đắk Lắc.
Đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây chiếm hơn 70%.
Thói quen sử dụng súng tự chế để săn bắn tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Để thu hồi hết số vũ khí vật liệu nổ tồn đọng trong khu dân cư.
Công an huyện Krongpa đã xây dựng mô hình thôn buôn không có vũ khí vật liệu nổ.
Trên địa bàn 14 xã thị trấn.
Sau thời gian hoạt động, mô hình này đã được người dân đồng tình ủng hộ.
Và sau đây là những ghi nhận về hiệu quả của mô hình này.
Một ngày mới tại xã Ia Ramok, huyện Krongpa, cán bộ công an xã, công an viên và thôn trưởng.
Đến từng gia đình để vận động người dân tại buôn Gum Gốp giao nộp súng tự chế.
Anh Cơ So Poi, 31 tuổi, được tổ công tác tuyên truyền, vận động.
Nên đã hiểu tác hại từ súng tự chế và những quy định của pháp luật liên quan.
Nên tự nguyện giao nộp khẩu súng tự chế mà bản thân cất giữ hơn 5 năm nay.
Hồi xưa là mình tự chế để đi săn chuột, săn chim.
Nhưng bây giờ thì cán bộ đã tuyên truyền cho người dân và bây giờ người dân cũng đã hiểu.
Thì mong rằng anh em cũng như mình ra nộp cho cán bộ công an để họ xử lý.
Lực lượng nòng cốt của mô hình thu hồi vũ khí, vật liệu nổ.
Gồm công an cấp xã, công an viên bán chuyên trách, cán bộ cơ sở.
Và những công dân tích cực ở các thôn buôn.
Vừa tuyên truyền tập trung, vừa tiếp xúc tranh thủ.
Vận động cá biệt từng hộ gia đình để vận động.
Công an xã lựa chọn các địa điểm thu hồi vũ khí, vật liệu nổ.
Ngay tại các thôn buôn để bà con thuận tiện khi giao nộp.
Hoặc gọi điện báo tin để các thành viên trong mô hình đến thu hồi.
Trong năm 2022 và 9 tháng của năm 2023.
Công an huyện Krongpa đã phối hợp vận động thu hồi hơn 200 súng tự chế.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, trong đó chủ yếu là súng cồn.
Súng kíp tự chế tại các vùng đồng bào dân tộc thiểu số. Chúng tôi cũng phát động bà con nhân dân tại buôn Cung Cốc này cũng là tuyên truyền về triển khai về cái tác hại của cây súng tự.
Chế, bà con cũng biết cái sự tác hại của khẩu súng tự chế, bây giờ là cùng ai có là cũng để giao nộp cho công an. Khi thực hiện nhân rộng mô hình thu hồi vũ khí vật liệu nổ.
Bà con nhân dân đã đến giao nộp được 5 khẩu súng cho công an xã.
Vấn đề chúng tôi tiếp nhận thì cũng phối hợp với các tổ điểm tại thôn buôn.
Tiếp tục vận động thêm bà con nhân dân.
Hưởng ứng về giao nộp hết cái số vũ khí mà bà con nhân dân đang lưu giữ.
Từ hiệu quả của mô hình thôn, buôn không có vũ khí, vật liệu nổ.
Lực lượng công an huyện Krongpa tiếp tục bám địa bàn.
Phối hợp với hệ thống chính trị ở cơ sở, xa làng, thôn trường, người uy tín.
Chức sắc tôn giáo trên địa bàn để tuyên truyền vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ.
Đồng thời để nâng cao ý thức chấp hành pháp luật cho nhân dân.
Đặc biệt là tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng giáp danh, vùng sâu, vùng xa.
Có phần bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Kiên quyết xử lý nghiêm các công trình xây dựng không phép trái phép.
Và các công trình vi phạm về trật tự xây dựng, công trình chưa được thẩm định phê duyệt.
Nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy theo quy định nhưng đã đưa vào hoạt động trên địa bàn thành phố.
Và ngày hôm nay, Thành ủy Hà Nội đã có chỉ thị về công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố trong tình hình mới.
Chỉ thị của Thành ủy Hà Nội nêu rõ người đứng đầu cấp ủy chính quyền, cơ quan doanh nghiệp.
Phải chịu trách nhiệm khi để xảy ra cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Trong phạm vi lãnh đạo quản lý của mình.
Tất cả các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải được xử lý nghiêm theo quy định.
Bắt buộc các cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải khắc phục khi đủ điều kiện mới được phép hoạt động, đồng thời xử lý nghiêm các cá nhân tổ chức.
Cố tình đưa dự án công trình cơ sở vào sử dụng không đảm bảo các điều kiện an toàn.
Về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ gây hậu quả nghiêm trọng.
Việc thanh tra kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở trong diện quản lý được Thành ủy Hà Nội.
Yêu cầu thực hiện nghiêm ngặt, chặt chẽ và tuân thủ theo quy định pháp luật.
Trên nguyên tắc không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Mở đầu là thông tin liên quan đến việc bé gái gần 2 tuổi bị bắt cóc vào chiều ngày.
9 tháng 9 tại địa bàn giáp danh giữa huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội và huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu bé tại địa bàn xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Đồng thời tiếp tục khẩn trương truy bắt đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên nhận được thông tin từ Công an huyện Gia Lâm.
Đề nghị hỗ trợ điều tra một vụ bắt cóc trẻ em, nạn nhân là một cháu bé 21 tháng tuổi.
Tiếp nhận thông tin, Công an tỉnh Hưng Yên đã chỉ đạo các lực lượng khẩn trương phối hợp.
Với công an thành phố Hà Nội truy bắt đối tượng để điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Tân.
Tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định tạm giữ hình sự 14 đối tượng dùng hung khí nguy hiểm gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 9, Lê Hoàng Kha rủ Nguyễn Ngọc Du, Huỳnh Chí Nguyên cùng nhiều đối tượng khác.
Đi trên 11 xe mô tô mang theo nhiều hung khí đến xã Nguyễn Văn Thảnh tìm nhóm thanh niên để giải quyết mâu thuẫn trước đó.
Lực lượng công an xã nhận được tin báo nên đã đến hiện trường giải quyết vụ việc.
Khi thấy công an, các đối tượng đã bỏ chạy.
Tuy nhiên, Thiếu tá Lê Minh Cảnh, trưởng công an xã đã giữ được đối tượng Kha và Du.
Lúc này cả nhóm quay lại dùng dao và cây đánh thiếu tá Cảnh gây thương tích.
Sau đó lên xe tẩu thoát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được các đối tượng có liên quan và bắt giữ ngay sau đó.
Sau đối tượng có hành vi tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị công an thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình khởi tố.
Trước đó vào ngày 10 tháng 9, Công an tp Hòa Bình đã bắt giữ.
Nhóm thanh niên tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy xảy ra tại khu nhà ở Sao Vàng, phường Quỳnh Lâm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 9 đối tượng gồm 5 nam và 4 nữ.
Đang có hành vi tổ chức sử dụng, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu hơn 50 gam ma túy.
Tại cơ quan công an, các bị can đã thừa nhận hành vi của mình.
Trong đó, đối tượng Tạ Văn Tuấn là kẻ chủ mưu tổ chức.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là các đối tượng chuyên lấy trộm gương các xe ô tô của nhiều xe sang trên địa bàn tp Hồ Chí Minh.
Công an huyện Bình Chánh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Gồm Đỗ Chí Cường, Trần Văn Duy và Phan Văn Hậu.
Cùng chú tại huyện Nhà Bè về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng trên đã thực hiện nhiều vụ trộm gương hàng loạt xe sang.
Như Lexus, Mercedes-Benz vào tháng 7 năm nay.
Liên quan đến nhóm trộm chuyên bẻ gương ô tô này.
Cơ quan điều tra còn ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Uẩn.
Trú tại quận 4 về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa đưa ra xét xử hình sự sơ thẩm vụ án hủy hoại rừng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng tại xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa.
Hai bị cáo phạm tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng là.
Ngô Huỳnh Lý, nguyên Phó Giám đốc Ban Quản lý, Nguyễn Canh Tuất.
Nguyên nhân viên trạm quản lý bảo vệ rừng Sơn Hội và 8 bị cáo phạm tội hủy hoại rừng.
Theo cáo trạng, từ tháng 2 cho đến tháng 9 năm 2000.
Hai mươi một, các đối tượng trên đã thuê người đi vào rừng sơn hội.
Ngang nhiên đốn hạ, phát dọn trắng hơn 45.000 m2 rừng phòng hộ.
Rừng sản xuất và đất rừng có cây tái sinh, gây thiệt hại gần 750 triệu đồng.
Kết quả, hội đồng xét xử tuyên phạt các bị cáo tổng mức án là 12 năm tù giam và 51 tháng tù treo.
Tòa nhân dân tỉnh Phú Yên vừa đưa ra xét xử Nguyễn Công.
Cựu giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Chi nhánh Phú Yên cùng 7 đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Cáo trạng nêu rõ trong các năm 2009 và năm 2010.
Biết rõ phương án vay vốn không bảo đảm điều kiện theo.
Quy định không có tính khả thi nhưng các bị cáo vẫn thống nhất định giá tài sản đảm bảo.
Là quyền sử dụng đất cao hơn 14 lần so với khung giá đất của địa phương ban hành.
Và lập hồ sơ, thủ tục cho công ty Hiếu Anh và một cá nhân vay vốn, gây thiệt hại cho BIDV Phú Yên hơn 33 tỷ đồng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Công 2 năm tù, có 3 cán bộ của BIDV được tuyên miễn hình phạt.
Bốn bị cáo còn lại bị hội đồng xét xử tuyên phạt tổng cộng 9 năm tù.
Tòa còn tuyên buộc các bị cáo có trách nhiệm liên đới bồi thường toàn bộ số tiền thiệt hại cho BIDV Phú Yên. Và ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt Hồ Văn Tuấn, chú tỉnh Đồng Nai, 10 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản, 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật, tổng hợp hình phạt là 6 tháng tù. Đậu Đức Hoàn, chú tỉnh Đồng Nai, 9 năm tù về tội cưỡng đoạt tài sản, 6 tháng tù về tội bắt giữ người trái pháp luật.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh, vào đầu tháng 7 năm 2021.
Tuấn cùng Hoàn và anh Đoàn Thế Tự chú tỉnh Đồng Nai rủ nhau đánh bài.
Sau khi chơi, anh Tự đã nợ Hoàn số tiền 300 triệu đồng, nợ Tuấn 1,2 tỷ đồng.
Sau đó Tuấn và Hoàn đã gọi điện nhiều lần nhưng không liên lạc được với anh Tự.
Vào ngày 14 tháng 10 năm 2021, Tuấn và Hoàn thấy anh Tự đang ở khu vực xã An Phước.
Nên đã hành hung anh Tự và đe dọa buộc anh này phải trả nợ.
Không dừng lại ở đó, các đối tượng còn yêu cầu anh Tự viết giấy bán xe ô tô với giá là 400 triệu đồng.
Và tiếp tục ép nạn nhân ký vào giấy nợ 1,2 tỷ đồng trong 2 tháng với lãi suất là 2.
Sau đó Tuấn và Hoàn đã mang xe ô tô về nhà và đến ngày 15 tháng 10 năm 2021.
Anh Tự đã trình báo công an, Tuấn và Hoàn đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Thời gian vừa qua, Công an thành phố Đà Nẵng liên tục phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng mua bán dữ liệu cá nhân.
Tạo và mua bán tài khoản ngân hàng số lượng lớn. Tình trạng này đang diễn ra khá phức tạp trên địa bàn thành phố.
Trở thành vũ khí lợi hại để các đối tượng lừa đảo thu lợi bất chính.
Ngày 28 tháng 8, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện hai đường dây chuyên mua bán dữ liệu cá nhân, sim rác, tạo và mua bán tài khoản ngân hàng số lượng lớn.
Do Nguyễn Văn Hiếu và Phan Văn Luân cùng trú tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Thủ đoạn của hai nhóm này là thuê căn hộ chung cư, trang bị các thiết bị máy móc.
Rồi thuê người thực hiện hành vi sử dụng trái phép thông tin về căn cước công dân của nhiều người.
Để mở tài khoản ngân hàng trực tuyến trên mạng internet nhằm thu lợi bất chính.
Khi bị cơ quan công an phát hiện, hai nhóm này đã đăng ký được khoảng 33.000 tài khoản ngân hàng.
Và các ví điện tử để bán cho các đối tượng.
Ngày 12 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu tiếp tục thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Hoàng Đức Nhu, trú.
Tỉnh Lào Cai về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi mua bán công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Thời điểm bị bắt, đối tượng đã thu thập, trao đổi, mua bán thông tin cá nhân của 212 tài khoản ngân hàng.
Trong quá trình em làm việc online là em bán sim thì em có tham gia các hội nhóm.
Do các admin group lập ra là để quảng bá những dịch vụ mà họ làm.
Thì em thấy họ đăng cái dịch vụ là tra soát thông tin cá nhân.
của những người chuyển khoản nhóm
Để người ta liên hệ xin lại tiền.
Thì em thấy họ làm nhiều và kiếm được tiền.
Thì em cũng tìm hiểu và kết nối với họ để làm theo.
Đầu tiên là em xin làm cộng tác viên.
Rồi dần dần là em có những mối quan hệ với bên ngân hàng.
Em cũng nhờ họ làm, kiểu là họ check thông tin cá nhân của khách hàng gửi cho em để em bán lại.
Tài khoản ngân hàng không chính chủ.
Đã và đang trở thành vũ khí lợi hại để các đối tượng lừa đảo.
Chính vì thế nhu cầu mua tài khoản ngân hàng ngày càng có xu hướng tăng lên.
Kéo thị trường mua bán cho thuê tài khoản ngân hàng ngày càng trở nên rầm rộ.
Không khó để tìm kiếm, liên hệ và mua một tài khoản ngân hàng trên các trang mạng xã hội.
Đặc biệt nguy hiểm hơn, còn có sự móc nối với các tổ chức cá nhân quản lý thông tin cá nhân.
Để thu thập trái phép, mở tài khoản ngân hàng để lừa đảo.
Ngân hàng thì cần phải quản lý chặt chẽ cái việc.
Để cho nhân viên tra soát cái thông tin của khách hàng.
Và cái thứ hai nữa là kiểm soát chặt chẽ cái việc mở tài khoản mới.
Nhất là tài khoản online để mà tránh cái việc nhân viên lợi dụng.
Tự giả chữ ký của khách hàng rồi mở các cái tài khoản nó không chính chủ.
Người dân cũng nêu cao tinh thần cảnh giác, bảo vệ cái dữ liệu cá nhân của mình.
Hết sức là chặt chẽ, không cung cấp cho những tổ chức cá nhân.
Mà không được phép, cũng như là cũng không công khai những dữ liệu cá nhân.
Đặc biệt là dữ liệu cá nhân nhạy cảm.
Từ đầu năm đến nay, riêng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã khởi tố 26 vụ.
Và 64 đối tượng liên quan đến việc mua bán dữ liệu cá nhân, tài khoản ngân hàng.
Trong số tài khoản đó, có tài khoản đã dùng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hàng trăm triệu đồng.
Thưa quý vị, xe mô tô phân khối lớn dần trở nên phổ biến.
Được nhiều người lựa chọn làm phương tiện giao thông hàng ngày.
Bên cạnh những người chấp hành các quy định của pháp luật về an toàn giao thông.
Thì vẫn còn có những trường hợp vi phạm an toàn giao thông, vi phạm tốc độ.
Dùng tiếng bô lớn của xe để gây chú ý với người đi đường.
Gây ảnh hưởng tới các phương tiện giao thông khác.
Mới đây, ngày 26 tháng 8, một nhóm thanh niên đi trên 30 xe mô tô phân khối lớn.
Đã ngang nhiên đi vào đường cao tốc Bắc Giang, Lạng Sơn.
Tổ công tác thuộc đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 2.
Cục Cảnh sát Giao thông nhận định đây là hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Lúc này, một nam thanh niên điều khiển xe mô tô phân khối lớn không có giấy phép lái xe.
Không có đăng ký xe đã đâm trúng và làm thiếu tá Vũ Thanh Tùng bị thương.
Trước đó, ngày 23 tháng 8, tại đường dẫn lên phà Cát Lái.
thuộc địa phận huyện Nhân Trạch, Đồng Nai, nhóm đi mô tô phân khối lớn.
Cả nam lẫn nữ hơn chục người đã ngang nhiên chạy ngược chiều.
Rồi chen lấn lên trước nhiều người đang xếp hàng chờ lên phà.
Một số người dân đã bất bình vì hành động không văn hóa xếp hàng của nhóm này.
Thay vì cảm thấy xấu hổ thì các thành viên của nhóm này còn la lối.
Dọa nạt, thách thức rồi hành hung người khác.
Đây là hai vụ việc điển hình gần đây nhất cho thấy sự ngông cuồng.
Ngạo mạn, tự cho mình cái quyền hơn người khác.
Không những thế, các đối tượng còn thể hiện sự coi thường pháp luật.
Bất chấp quy định của luật giao thông mà ngang nhiên đi vào đường cấm, đường ngược chiều.
Phòng PC08 khuyến cáo người dân để nhận diện đúng cái lực lượng cảnh sát giao thông đang thực thi nhiệm vụ.
Ngoài cái việc sử dụng cái trang phục cảnh sát giao thông.
Người dân cần chú ý đến cái phương tiện đặc chủng phải có còi đèn ưu tiên theo đúng quy định.
Việc người dân sử dụng trang phục, còi đèn không đúng quy định.
Sẽ được lực lượng chức năng xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Khi gặp các trường hợp nêu trên, người dân có thể báo tin đến cơ quan công an gần nhất.
Để tiếp nhận xử lý theo quy định của pháp luật.
Và việc điều khiển phương tiện là xe mô tô phân khối lớn.
Cần phải có ý thức và nhận thức cao về quy định pháp luật.
Không để xảy ra tình trạng coi thường quy định của pháp luật.
Chưa hết, một số thành viên đi mô tô phân khối lớn còn tự ý lắp đèn.
Còi hụ và trang bị áo phản quang dành cho cảnh sát giao thông.
Điều này cũng khiến người dân hiểu nhầm nhóm này được cơ quan chức năng nào đó.
Hoặc được cơ quan có thẩm quyền cho phép để được ưu tiên khi tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm như đi vào đường cấm.
Đối với là cái phương tiện cấm cái xe mô tô đi vào làn ô tô.
Đi ngược chiều, họ lưu thông thành đoàn.
Gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Đối với các phương tiện mà xe mô tô phân khối lớn trong thời gian qua.
Và đặc biệt đó là trong thời gian này.
Ngoài sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cục Cảnh sát giao thông, Công an thành phố cũng chỉ đạo quyết liệt.
Về kiểm tra và xử lý đối với các phương tiện xe mô tô phân khối lớn.
Lưu thông trên đường, thay đổi kết cấu.
Rồi gắn còi đèn ưu tiên.
Và các cái phương tiện mà thay đổi kích thước.
Hình dáng kết cấu của xe.
Chúng tôi đều phải được kiểm tra và xử lý nghiêm.
Ngoài cái việc xử lý, chúng tôi còn phải ghi nhận lại.
Nơi mà tiệm để mà sửa chữa độ xe.
Cũng như là nơi mà mua bán và kinh doanh phụ tùng.
Để chúng tôi xử lý triệt để, xử lý từ gốc.
Điểm chung của xe mô tô phân khối lớn là tình trạng tiếng động cơ.
Và bô xe rất lớn, gây ồn ào, thậm chí khiến người đi đường phải khiếp sợ.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng điều này để rú ga, nẹt bô.
Mỗi khi muốn vượt xe khác hay đơn giản là gây sự chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đây là các đối tượng chuyên lấy trộm gương của nhiều xe sang trên địa bàn thành phố.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng gồm Đỗ Trí Cường, sinh năm 1990.
Trần Văn Duy, sinh năm 2000 và Phan Văn Hậu, sinh năm 2000.
Cùng ngụ xã Phú Xuân, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi trộm cắp tài sản.
Các đối tượng trên đã thực hiện nhiều vụ trộm gương hàng loạt xe sang.
Vào tháng 7 năm 2000.
Liên quan đến nhóm trộm chuyên bẻ gương ô tô này.
Cơ quan điều tra còn ra quyết định khởi tố đối với Nguyễn Văn Uẩn.
Sinh năm 1957, ngụ phường 18, quận 4, về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có.
Để phục vụ công tác điều tra, Công an huyện Bình Chánh đề nghị ai là bị hại.
Hoặc người có liên quan đến chiếc gương chiếu hậu bên trái xe ô tô màu xanh đen.
Đã qua sử dụng. Trên kính có ghi dãy chữ và số A05.
Cùng hai gương chiếu hậu xe ô tô bên trái và phải có ghi chữ và số.
2065S liên hệ để được giải quyết.